Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Hiệp hội Chè Việt Nam và Tổ chức Sáng kiến Thương mại Bền vững IDH.
Cùng phối hợp tổ chức Hội thảo tổng kết ngành chè 2020 và 5 năm chương trình hợp tác công tư phát triển bền vững ngành chè.
Việt Nam hiện đứng thứ 5 trên thế giới về xuất khẩu chè, đứng thứ 7 về sản xuất chè toàn cầu.
Sản phẩm chè của Việt Nam hiện đã được xuất sang 74 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đến nay, nước ta có 34 tỉnh thành phố trồng chè với tổng diện tích là 123.000 ha.
Từ đầu năm đến nay, mặc dù phải đối mặt với những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19.
Song chè là một trong những sản phẩm duy trì được sản xuất, không bị đứt gãy trong quá trình xuất khẩu.
Tăng trưởng xuất khẩu chè của Việt Nam sang nhiều thị trường chính đều được đảm bảo ổn định.
Tại hội thảo thì tham luận của các đơn vị tập trung đề xuất các giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn về công tác giống.
Khâu sản xuất, khâu chế biến và cả phát triển thị trường với ngành chè.
ngoài ra mục tiêu tổng quát ngành trè trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đó là quản lý chặt chẽ sử dụng thuốc bảo vệ thực vật bền vững trong ngành chè Việt Nam.
Cải thiện hiệu quả chuỗi cung ứng và chất lượng sản phẩm chè Việt Nam.
Thông qua tăng cường hiệu quả hoạt động của nhóm hợp tác công tư.